Các nhà khoa học vừa phát hiện kháng thể có khả năng vô hiệu hóa virus corona mà con người.
Từng biết. Không những vậy, kháng thể còn tiêu diệt mọi biến chủng của SARS-CoV-2, kể cả biến chủng.
Delta. Kháng thể này được đặt tên là DH1047. Các bằng chứng nghiên cứu cho thấy kháng thể có khả.
Năng ngăn ngừa lây nhiễm và điều trị hiệu quả COVID-19, theo Daily Mail. DH1047 hoạt động bằng.
Cách bám vào tế bào virus, sau đó vô hiệu hóa và ngăn không cho virus tái tạo. Các nhà khoa.
Học tại Đại học Bắc Carolina ở Chapel Hill, Mỹ và Đại học Duke nước Mỹ thực hiện nghiên cứu này.
Nhóm nghiên cứu tin rằng kháng thể DH1047 cũng có thể chống lại những chủng virus corona mới trong.
Tương lai nếu không may chúng lây nhiễm từ động vật sang người. Để phát hiện DH1047, nhóm nghiên cứu.
Đã xác định và phân tích 1.700 kháng thể virus corona, trong đó có 50 kháng thể có khả năng bám.
Vào tế bào virus của SARS-CoV-2 và SARS-CoV-1, loại virus gây ra hội chứng hô hấp cấp tính nặng SARS vào.
Những năm 2000, khi kháng thể bám được vào virus thì nó sẽ vô hiệu hóa được virus đó. Trong số.
Kháng thể trên thì DH1047 đặc biệt hiệu quả. DH1047 có thể bám vào mọi loại virus corona trên cả con.
Người và động vật, bất kể virus có đột biến và sản sinh ra nhiều biến thể. Điều này cũng có nghĩa.
Là DH1047 vẫn có thể hiệu quả với những loại virus corona lây nhiễm sang người trong tương lai.
Nhà nghiên cứu đã thử nghiệm DH1047 trên những con chuột đã tiếp xúc với mầm bệnh COVID-19. Kết quả.
Là những con chuột vẫn khỏe mạnh. Các thử nghiệm sau đó cũng cho thấy kháng thể này cũng vô hiệu.
Hóa với biến chủng Delta và nhiều chủng virus corona khác có thể lây nhiễm từ động vật sang.
Người. Đây là kháng thể có tiềm năng trở thành phương thuốc giúp ngăn chặn dịch bệnh hiện nay.
Tiến sĩ Barton Haynes, một thành viên của nhóm nghiên cứu tại Đại học Duke cho biết.
Hiện tại, phương pháp điều trị bằng kháng thể đơn dòng được xem là một trong những phương pháp điều trị COVID-19 hiệu quả nhất. Phương pháp điều.
Trị này hoạt động bằng cách bơm vào cơ thể bệnh nhân kháng thể COVID-19 để hỗ trợ hệ miễn dịch.
Tiêu diệt virus. Phương pháp trên đặc biệt hiệu quả với những người chưa được tiêm chủng.
Mắc bệnh nặng hay có hệ miễn dịch yếu. Nhóm nhà nghiên cứu tin rằng nếu kết hợp điều trị.
Kháng thể đơn dòng với DH1047 sẽ giúp điều trị COVID-19 hiệu quả hơn rất nhiều.
Sau khi tiếp xúc với F0, chúng ta phải xét nghiệm COVID-19 và thời điểm xét nghiệm để có kết quả.
Chính xác tùy thuộc vào việc người đó đã tiêm vaccine hay chưa. Các chuyên gia khuyến cáo.
Mọi người nên xét nghiệm COVID-19 bằng bộ test nhanh kháng nguyên hoặc xét nghiệm PCR.
Nguyên tắc chung là sử dụng phương pháp xét nghiệm nào thuận tiện và dễ tiếp cận nhất.
Theo Verial Health, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC Mỹ khuyến cáo mọi người hãy xét.
Nghiệm khi biết hoặc nghi ngờ bản thân nhiễm COVID-19. Tuy nhiên, thời điểm xét nghiệm để có.
Kết quả chính xác tùy thuộc vào việc người đó đã tiêm vaccine hay chưa. Sau khi tiếp xúc với mầm.
Bệnh, nếu chưa tiêm vaccine thì thời gian sớm nhất có thể cho ra kết quả dương tính là từ 24 đến 48 giờ.
Nếu đã tiêm vaccine thì khoảng thời gian này là 5 đến 7 ngày sau khi tiếp xúc với mầm bệnh.
Theo CDC Mỹ. Sở dĩ cần khoảng thời gian này là vì virus SARS-CoV-2 khi xâm nhập vào cơ thể sẽ cần.
Thời gian để sinh sôi và phát triển đến mức mà các xét nghiệm có thể phát hiện, các chuyên gia cho biết.
Trong khoảng thời gian chờ xét nghiệm, mọi người dù đã tiêm vaccine hay chưa thì vẫn cần tự cách ly.
Tránh tiếp xúc, thường xuyên rửa tay và đeo khẩu trang để không lây bệnh cho người khác.
Vaccine hiện tại dù đã đạt hiệu quả cao nhưng không loại trừ 100% nguy cơ lây nhiễm. Một người.
Nhiễm dù không triệu chứng nhưng vẫn có thể lây cho người khác. Các nghiên cứu cho thấy khoảng 59.
Số người nhiễm bị lây từ F0 không triệu chứng. Với những người có triệu chứng, nếu xét nghiệm với.
Bộ test nhanh kháng nguyên mà cho kết quả âm tính thì cần phải xét nghiệm lần hai vào khoảng 24 đến 30.
Giờ sau đó. Nếu tiếp tục cho kết quả âm tính thì cần phải xét nghiệm PCR. Khi COVID-19 vẫn còn là.
Mối đe dọa thì tiêm vaccine vẫn là cách tốt nhất để bảo vệ bản thân và người khác. Khi mọi.
Người tụ tập với nhau trong không gian kín để giảm nguy cơ lây nhiễm, các chuyên gia khuyến cáo những.
Người có mặt cần phải đeo khẩu trang và mở cửa để không khí được thoáng mát. Theo Bộ Giáo dục Đào.
Tạo, trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, một số địa phương phải cho học sinh tạm dừng.
Đến trường để đảm bảo phòng chống dịch. Việc triển khai dạy học trực tuyến, dạy học qua truyền hình.
Là giải pháp cần thiết của các trường nhằm giúp các em không quên kiến thức, duy trì nề nếp học.
Tập, thực hiện phương châm tạm dừng đến trường không dừng học, đảm bảo hiệu quả công bằng trong việc.
Tiếp cận các điều kiện giáo dục, học tập giữa học sinh các vùng miền. Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Hiện nay vẫn còn hơn 20 cơ sở đào tạo thuộc ngành mỹ thuật và sức khỏe do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Các sinh viên vẫn chưa ra được trường do không thể hoàn thành các bài đánh giá kết quả cuối cùng.
Ở nhiều địa phương có dịch, trẻ mầm non không được đến trường, cũng không có thể học trực tuyến. Trong.
Khi đó, nhiều phụ huynh không có kỹ năng, kiến thức chăm sóc trẻ, thời gian trẻ ở nhà dài dẫn đến áp.
Lực, căng thẳng, dễ gây ra mất an toàn cho trẻ. Nhiều phụ huynh phải sắp xếp công việc chăm sóc.
Con ở gia đình, ảnh hưởng tới thu nhập và phát triển kinh tế. Việc hướng dẫn trực tuyến cho.
Cha mẹ trẻ hiện nay hạn chế về nội dung, phương pháp, trang thiết bị, chất liệu thực tiễn, trực quan, sinh động.
Chưa đảm bảo tương tác tích cực với trẻ mầm non. Ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh, đã hơn một tháng kể từ ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách, cho phép người dân trở lại hoạt động bình thường. Thế nhưng, cả thành phố.
Chỉ mới có hai trường học tại xã đảo Thạnh An, Cần Giờ được đón học sinh đi học trực tiếp. Không có.
Người giữ con, rất nhiều phụ huynh phải tìm đến các nhóm trẻ mờ chui để có thể đi làm trở lại.
Nhiều giáo viên cho biết rất sợ và lo lắng do tình hình dịch bệnh rất căng thẳng.
Có thể sẽ bị đình chỉ hoạt động, mang nhiều tác hại xấu cho trường sau này.
Chị Ân có hai con nhỏ, suốt mấy tháng qua, hai vợ chồng do dịch bệnh nên đã phải nghỉ làm ở nhà.
Để trông hai bé. Khi hết dịch, vợ chồng chị phải bắt đầu công việc lại vì các khoản kinh tế của.
Gia đình đều đã cạn kiệt và phải vay mượn từ nhiều người. Không có ai giữ con, gia đình chị đành.
Phải liên hệ cho các cô giáo tại trường nhưng đều quá tải. Theo báo cáo của Bộ trưởng Bộ Giáo dục.
Đào tạo Nguyễn Kim Sơn, một bộ phận không nhỏ giáo.
Viên ngoài công lập không có lương khi phải nghỉ dạy trong thời gian trẻ em ở nhà.
Không đến trường để phòng dịch, dẫn đến tình trạng không ít người bỏ việc.
Thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo cho thấy cả nước hiện có 155.080 cán bộ quản lý.
Giáo viên, nhân viên đảm nhiệm việc nuôi dưỡng, chăm sóc, giáo dục cho hơn 1,24 triệu trẻ.
Trong các cơ sở giáo dục mầm non ngoài công lập. Thiếu nhân lực là khó khăn lớn của các cơ sở.
Giáo dục mầm non ngoài công lập trong đảm bảo an toàn cho trẻ và chất lượng giáo dục khi.
Huy động trẻ đến trường sau thời gian nghỉ tránh dịch.
Về giải pháp, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã đề xuất tiếp tục tham mưu các cấp có thẩm quyền.
Ban hành các chính sách đặc thù để đảm bảo chế độ, chính sách cho cán bộ quản lý, giáo viên.
Nhân viên, người lao động trong các cơ sở giáo dục mầm non, hỗ trợ giáo viên hợp đồng để ổn định.
Cuộc sống và động viên tinh thần giáo viên quay trở lại trường, tiếp tục nuôi dưỡng.
Chăm sóc, giáo dục trẻ em và gắn bó lâu dài với giáo dục mầm non.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đề nghị xem xét miễn đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm thất nghiệp đối với toàn bộ giáo viên, giảng viên, nhân viên, cán bộ quản lý.
Tại các cơ sở giáo dục mầm non tham gia đóng từ năm 2020 đến nay.
Đồng thời, đề nghị xem xét miễn giảm các loại phí, lệ phí, giãn thời gian nộp thuế.
Kéo dài thời gian quyết toán thuế từ năm 2020 đối với các cơ sở giáo dục mầm non ngoài công lập.
Với những khó khăn đã nêu trên, có thể thấy rất nhiều hạn chế.
Trong việc giáo dục trẻ mầm non hiện nay ở các thành phố lớn và các khó khăn nhiều hơn.
Ở các vùng xa hẻo lánh. Nếu tình trạng dịch bệnh tiếp tục kéo dài và không có biện pháp xử lý triệt để.
Sẽ dẫn đến những hệ lụy lớn tới sự phát triển của những hạt giống tương lai sau này.
Khó khăn trong học trực tuyến, giải pháp với cấp bậc mầm non.
Đối với các cấp bậc có thể học trực tuyến, hiện nay Bộ Giáo dục và Đào tạo đang chỉ đạo trực tiếp.
Các địa phương gấp rút thống kê số lượng học sinh chưa có thiết bị học tập.
Để có kế hoạch cụ thể đáp ứng kịp thời.
Đến nay, Bộ đã nhận được đề xuất hỗ trợ máy tính của 56 trên 63 tỉnh, thành phố.
Theo đó, số học sinh có hoàn cảnh khó khăn cần được hỗ trợ là hơn 2,1 triệu.
Tính riêng tại các tỉnh, thành phố đang triển khai dạy học trực tuyến do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Số học sinh cần được hỗ trợ là hơn 1,8 triệu, bao gồm hơn 298.000 em thuộc hộ nghèo.
Hơn 276.000 em thuộc hộ cận nghèo, 1.500 em có cha mẹ tử vong vì covid mười chín.
Và hơn 1,24 triệu em thuộc các đối tượng khó khăn khác.
Số lượng máy tính đã huy động mới chỉ đáp ứng 46,1 tổng số nhu cầu hỗ trợ của học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Việc mua sắm máy tính từ nguồn huy động ở địa phương gặp khó khăn vì công tác tổ chức đấu thầu mất nhiều thời gian.
Nguồn hàng hạn chế do dịch COVID-19 ảnh hưởng đến chuỗi cung ứng linh kiện điện tử.
Và nhu cầu số lượng lớn máy tính cùng một thời điểm nên năng lực sản xuất không thể đáp ứng ngay cùng một lúc.
Tiến độ bị chậm lại, một hạn chế nữa là chất lượng học tập ở các khu vực khó khăn ở vùng sâu, vùng xa còn thấp.
Tình trạng học sinh học không chuyên cần, bỏ học và đang có nguy cơ bỏ học, tái mù chữ vẫn còn ở một số địa phương.
Đặc biệt với cấp bậc mầm non, việc học trực tuyến không triển khai vì lứa tuổi này chưa hoàn thiện sự tập trung tiếp thu theo hình thức online.
Thay vào đó, cần duy trì kết nối giữa nhà trường và phụ huynh qua các kênh liên lạc phù hợp.
Để chia sẻ tư vấn về việc nuôi dưỡng, chăm sóc cho trẻ tại nhà.
Đối với trẻ em mẫu giáo 5 tuổi, lựa chọn những nội dung cốt lõi cần thiết.
Hướng dẫn phụ huynh tổ chức giáo dục trẻ em ở nhà phù hợp với điều kiện của gia đình.
Nhằm chuẩn bị cho trẻ em sẵn sàng vào nhập học lớp 1.
Khi trẻ em đến trường trở lại, các cơ sở giáo dục mầm non lựa chọn nội dung giáo dục cần thiết.
Phù hợp với thời gian còn lại của năm học, hướng dẫn giáo viên chủ động điều chỉnh kế hoạch giáo dục phù hợp với khả năng của trẻ em trong lớp.
Giúp trẻ đạt được mục tiêu, kết quả mong đợi cuối độ theo chương trình giáo dục mầm non.
Đảm bảo trẻ em mẫu giáo 5 tuổi hoàn thành chương trình giáo dục mầm non khi kết thúc năm học.
Để đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong thời gian tới.
Bộ Y tế khuyến cáo các địa phương thực hiện nghiêm nghị quyết 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo bà Nguyễn Thị Liên Hương, Cục trưởng Cục Quản lý Môi trường Y tế.
Đối với tất cả các quốc gia và theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO thì không thể loại trừ hoàn toàn dịch COVID-19.
Đặc biệt các nước có dịch kéo dài trong thời gian qua như Việt Nam.
Bên cạnh đó, vaccine phòng COVID-19 giúp các nước có cơ sở thay đổi chiến lược phòng chống dịch COVID-19.
Từ cố gắng dập tắt dứt điểm sang chung sống an toàn với dịch bệnh.
Vì vậy, việc thích ứng sống chung an toàn với dịch được nhiều quốc gia lựa chọn.
Trong 2 tuần gần đây, theo báo cáo của các tỉnh thành, số ca mắc có xu hướng tăng nhanh tại cộng đồng.
Tại Cần Thơ, số ca mắc tăng nhanh phải chuyển cấp độ dịch lên cấp độ 3.
Tại Hà Nội, số mắc mới trong ngày 9 tháng 11 là cao nhất trong một ngày từ trước đến nay.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, số ca mắc trở lại 4 con số.
Để đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trong thời gian tới.
Bộ Y tế khuyến cáo các địa phương thực hiện nghiêm nghị quyết 128 của Chính phủ về thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các cấp chuẩn bị phương án, kịch bản phòng chống dịch trên địa bàn linh hoạt, khoa học hiệu quả.
Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương đánh giá cấp độ dịch để áp dụng các biện pháp phù hợp.
Tiếp tục thực hiện tốt ba trụ cột chính trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Gồm cách ly nhanh nhất, hẹp nhất, nghiêm ngặt nhất có thể, xét nghiệm thần tốc.
Nhanh hơn tốc độ lây lan của dịch, điều trị tích cực từ sớm, từ xa ngay tại cơ sở, góp phần giảm chuyển nặng, giảm tử vong.
Đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng để tăng độ bao phủ vaccine, đặc biệt với người trên 50 tuổi.
Theo quyết định 4800 của Bộ Y tế, tổ chức tiêm chủng nhanh, kịp thời, hiệu quả ngay sau khi được phân bố vaccine.
Bộ Y tế cũng khuyến cáo các địa phương nâng cao năng lực hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở.
Tăng cường năng lực thu dung, điều trị, theo dõi, chăm sóc người mắc covid mười chín.
Tổ chức điều trị F0 không triệu chứng và có triệu chứng nhẹ tại nhà.
Chuẩn bị sẵn sàng thành lập ngay trạm y tế lưu động ở những nơi dịch bùng phát.
Thông tin từ chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia cũng cho biết tới đây sẽ khảo sát về tình trạng.
Bệnh của bệnh nhân COVID-19 đã tiêm chủng nhằm đánh giá hiệu quả của vaccine trong việc giảm biến chứng nặng ở bệnh nhân COVID-19.
Hiện nay do chưa có đánh giá này, các tỉnh thành vẫn ngăn dịch theo cách từ đầu năm.